Thưa quý vị, vào đêm ngày hôm qua tại huyện Tân Sơn của tỉnh Phú Thọ.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm ba người tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào hồi 22 h 30 phút ngày 15 tháng 7.
Tại đoạn đường liên xã thuộc xóm Lấp, xã Xuân Sơn, huyện Tân Sơn.
Xe ô tô khách biển kiểm soát 29F 10354 loại 29 chỗ ngồi.
Chở khách du lịch tham quan vườn quốc gia Xuân Sơn, Phú Thọ.
Lưu thông theo hướng từ xóm Dù đi xóm Lấp.
Khi xuống dốc đã bị lật về ta luy âm bên trái theo hướng đi.
Trên xe có 28 người.
Vụ tai nạn đã khiến 3 người tử vong là lái xe cùng hai hành khách.
10 người bị thương phải nhập viện.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Tân Sơn.
Đã huy động cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Để tổ chức tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Nguyên nhân sơ bộ là do lái xe không thuộc đường.
Ra phanh liên tục làm cháy hết má phanh.
Mất khả năng hãm, xe lao xuống vực.